Sau 10 năm sáp nhập, thủ đô Hà Nội đã có sự phát triển nhanh chóng trên nhiều lĩnh vực.
Bắt nhịp với xu thế của thời đại. Với mục tiêu đến năm 2025 trở thành thành phố thông minh.
Thành phố đang nỗ lực xây dựng các thành phần cốt lõi của thành phố thông minh, lợi thế.
Tiềm năng nhiều nhưng cũng có không ít thách thức đặt ra đối với Hà Nội trong quá trình thực hiện.
Từ nhiều tháng nay, người dân tại các quận nội thành Hà Nội được tiếp cận hệ thống hỗ trợ.
Tìm kiếm và thanh toán phí trông giữ xe qua điện thoại thông minh iParking tại các điểm.
Trông giữ xe ô tô. Hệ thống này nhận được sự ủng hộ tích cực nhờ sự tiện dụng, minh bạch, tránh tình trạng chặt chém khi gửi xe. Tôi thường xuyên là lên ở trên khu vực Lý Thường Kiệt này để gửi xe để vào chỗ đơn vị để chúng tôi làm việc.
minh bạch tránh tình trạng chặt chém khi gửi xe
Thành phố Hà Nội trong những năm qua cũng đã nhìn nhận ra vấn đề phải ứng dụng công nghệ thông tin.
Để giảm ùn tắc giao thông. Minh chứng là một số những giải pháp ngoài bãi đỗ xe thông minh ra là.
Hệ thống camera giao thông, vé xe buýt điện tử, trạm thu phí không dừng, thiết bị giám sát hành trình ô tô.
Trong năm 2019 này thì tiếp theo cái chương trình về ứng dụng và chúng tôi coi như là một cái giải pháp đột phá.
Trong một quản lý điều hành giao thông là ứng dụng giao thông thông minh.
Chúng tôi cũng báo cáo thành phố đã được thành phố cho phép là triển khai số hóa cái hạ tầng.
Kết cấu hạ tầng giao thông và xây dựng cái bản đồ giao thông trực tuyến để cung cấp cái tình hình.
Giao thông trực tuyến giúp cho người dân lựa chọn được các phương án tổ chức đi lại.
Thuận tiện trong khi mà chúng ta giao thông trên đường một cách trực tuyến.
Tuy nhiên, tất cả những hệ thống này mới chỉ dừng ở mức độ nhỏ lẻ.
Theo thống kê, giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2020, Hà Nội đầu tư cơ sở hạ tầng đô thị.
Với tổng số tiền khoảng 452 tỷ đồng.
Trong đó số tiền để đầu tư ứng dụng giao thông thông minh chỉ là 230 tỷ đồng.
Bằng 0,05% so với tiền đầu tư cơ sở hạ tầng.
Chúng ta phân làn, phân luồng.
Hoặc xây cầu vượt, xây hầm chui.
Nhưng mà song song với những cái giải pháp đó thì cũng cần đặc biệt nhấn mạnh cái giải pháp phần mềm.
Nó sử dụng cái hệ thống điều khiển giao thông.
Những cái biện pháp đó nó tương đối ít tốn kém hơn, nhưng mà nó cũng có hiệu quả.
Theo đánh giá từ Viện Chiến lược và Phát triển Giao thông Vận tải, Bộ Giao thông Vận tải.
Ùn tắc gây thiệt hại chỉ riêng tại thành phố Hà Nội mỗi năm khoảng 1 đến 1,2 tỷ đô la Mỹ.
Khi mà cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang ảnh hưởng, tác động sâu sắc đến các lĩnh vực đời sống xã hội.
Thì vấn đề giao thông thông minh tại các đô thị lớn như Hà Nội có lẽ cần đầu tư mạnh hơn.